Chiều nay 14 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo kết quả thực hiện kết luận của Thanh tra Chính phủ tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Sau khi có thông báo số 1483 ngày 4 tháng 9 năm 2018 của Thanh tra Chính phủ về kết quả kiểm tra một số nội dung liên quan đến khiếu nại của công dân.
Và kết luận thanh tra số 1037 ngày 26 tháng 6 năm 2019 của Thanh tra Chính phủ về công tác quản lý nhà nước và thực hiện pháp luật trong quy hoạch.
Quản lý xây dựng đất đai tại khu đô thị mới Thủ Thiêm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch chỉ đạo các sở, ngành địa phương thực hiện nghiêm túc.
Liên quan đến 4,39 hecta đất ngoài ranh quy hoạch, thành phố đã tổ chức đối thoại trực tiếp với 331 hộ dân về phương án bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Hiện thành phố đang áp dụng hệ số quy đổi được xác định là giá hiện nay chứ không phải giá 10 năm trước nên có lợi cho người dân.
Đồng thời, thành phố thực hiện 10 nhóm chính sách bổ sung cho các hộ dân đang có khiếu nại.
Nằm trong ranh quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ hoàn chỉnh chính sách bồi thường trình Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua kỳ họp tới.
Đối với kết luận Thành phố Hồ Chí Minh phải hoàn trả hơn 26.000 tỷ đồng tiền tạm ứng ngân sách, Ủy ban nhân dân thành phố đang kiến nghị chủ trương để thực hiện.
Nếu sau kiểm toán xác định đúng chi cho bồi thường, giải phóng mặt bằng thì cơ bản có thể tất toán được.
Thành phố đang tính toán hợp lý chi phí đầu tư bình quân để thuận lợi cho việc đấu giá, đấu thầu quỹ đất, tạo nguồn lực thực hiện nghĩa vụ tài chính.
Đồng thời thực hiện nghiêm túc việc kiểm điểm, xem xét, xử lý trách nhiệm những cá nhân, tổ chức có liên quan đến trước ngày 30 tháng 9 năm 2019.
Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ cơ bản giải quyết dứt điểm các nội dung kết luận của Thanh tra Chính phủ, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 31 tháng 12 năm 2000.